Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã lên huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình thăm hỏi, động viên và tặng quà cho bà con bị ảnh hưởng trong đợt mưa lũ vừa qua tại hai xóm Mọc, xã Đồng Nghê và xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng.
Tại buổi gặp gỡ bà con, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước chuyển lời thăm hỏi của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chia sẻ với bà con trong vùng về sự mất mát to lớn của các gia đình có thân nhân bị chết, mất tích, mất tài sản do thiên tai thảm họa tác động.
Đề nghị tỉnh tiếp tục kiểm tra, giám sát những chính sách hỗ trợ cho đồng bào bị lũ, quyết tâm không để ai bị đói, ốm đau, bệnh tật.
Tỉnh cần mở cuộc phát động để kêu gọi cả nước chung tay giúp đỡ.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tặng mỗi gia đình có người bị chết và mất tích 5 triệu đồng, các gia đình có nhà bị sập, đổ 2 triệu đồng.